Tại Nhà hát lớn Hà Nội, Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam đã giới thiệu đến khán giả đêm nhạc với chủ đề Mùa thu yêu thương.
Với những ca khúc nồng nàn về mùa thu, đêm nhạc đã mang tới cho khán giả nhiều cảm xúc.
Tại đêm nhạc lần này, những bản tình ca đặc sắc nhất về mùa thu, về tình yêu da diết được vang lên trên sân khấu.
Qua sự thể hiện của ba giọng ca đang được các khán giả mến mộ.
Đó chính là Thanh Lam với khúc Mùa Thu, Hồng Nhung với Nhớ Mùa Thu Hà Nội, hay Tùng Dương với bản tình ca Mùa Thu cho em.
Trong một không gian ấm áp, chương trình được dàn dựng ấn tượng với những giọng hát chất lượng.
Mùa thu yêu thương chính là món quà gửi đến khán giả thủ đô Hà Nội vào thời điểm sang thu, mang đến cho khán giả những cảm xúc nồng nàn, sâu lắng.